Tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ trong những ngày vừa qua đã làm 4 người chết, một người mất tích, hàng nghìn ngôi nhà bị ngập và nhiều thiệt hại nặng nề khác.
Nguyên nhân 4 người chết là do bị đuối nước, bị cuốn trôi khi bơi qua sông.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng ghi nhận một trường hợp mất tích là công nhân thủy điện Đắc Rê bị nước cuốn trôi khi lội qua suối.
Hiện cơ quan chức năng đang triển khai tìm kiếm.
Mưa lũ vừa qua cũng khiến 49 nhà bị hư hỏng, hơn 1.200 ngôi nhà, 11 phòng học bị ngập nước, hơn 467 hecta lúa và 1.200 hecta rau màu bị hư hại.
Ngoài ra mưa lũ cũng đã làm 6 đập thủy lợi bị hư hỏng nặng, hơn 34 km kênh, đê kè, bờ sông bị sạt lở, hai tàu cá của ngư dân Bình Sơn bị chìm.
Bên cạnh đó, nhiều km đường giao thông, cầu bị hư hỏng, xói lở nghiêm trọng.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung khắc phục hậu quả.
Do mưa lũ gây ra.